Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra và thống kê thiệt hại trong vụ cháy một kho hàng tại phường Tam Hiệp.
Vào lúc khoảng 21 giờ tối ngày 17 tháng 2, tiếng nổ phát ra từ kho chứa linh kiện lắp ráp xe máy của chi nhánh công ty SYM ở khu phố 6, phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã điều xe chuyên dụng cùng lực lượng đến hiện trường để dập lửa.
Đến 23 giờ cùng ngày thì ngọn lửa cơ bản mới được khống chế.
Vụ cháy không gây ra thiệt hại về người, thế nhưng đã thiêu rụi khoảng 500 m2 kho xưởng cùng nhiều linh kiện xe máy bên trong.